Thưa quý vị, trước nhu cầu sử dụng xăng dầu tăng cao dịp Tết Nguyên đán, Bộ Công Thương vừa có văn bản gửi thương nhân đầu mối sản xuất xăng dầu, thương nhân đầu mối kinh doanh xăng dầu, thương nhân phân phối kinh doanh xăng dầu yêu cầu bảo đảm nguồn cung.
Bộ Công Thương đề nghị các thương nhân xăng dầu thực hiện nghiêm túc các công điện của Thủ tướng và chỉ thị của Bộ Công Thương về giải pháp bảo đảm cung ứng đủ xăng dầu cho sản xuất kinh doanh và tiêu dùng của người dân, doanh nghiệp.
Các thương nhân đầu mối kinh doanh xăng dầu, thương nhân phân phối xăng dầu tuyệt đối không để gián đoạn nguồn cung xăng dầu trong hệ thống kinh doanh từ đầu mối, thương nhân phân phối, doanh nghiệp bán lẻ.
Kinh tế thế giới, lãi suất tiết kiệm giảm sâu, thị trường bất động sản khó khăn khiến cho giá vàng thời gian qua tăng nóng.
Theo các chuyên gia thì hiện tượng giá vàng trong nước biến động mạnh nhanh theo giờ, trong khi không thực sự liên thông với thị trường quốc tế.
Đã và đang tiềm ẩn nhiều rủi ro cho nền kinh tế.
Giá vàng SJC trong nước hiện cao hơn thế giới khoảng 30 triệu đồng trên một lượng.
Chênh lệch giá vàng mua vào bán ra lên tới 3 triệu đồng trên một lượng.
Sự tăng nóng của giá vàng SJC thời gian qua có dấu hiệu đầu cơ, thậm chí tung tin thất thiệt để đẩy giá vàng miếng SJC lên cao.
Việt Nam mình thì trong các mặt hàng hàng hóa thì vàng là một cái hàng hóa rất là quan trọng.
Và vừa rồi thì giá vàng đã tạo đỉnh cao nhất mọi thời đại.
Thế nên là cũng thu hút.
Rất nhiều các nhà đầu tư.
Năm nay thì vẫn là một cái năm có rất nhiều biến động mạnh.
Về có rất nhiều các sự kiện quan trọng.
Ví dụ như là bầu cử tổng thống Mỹ.
Hay là cái việc mà liên quan đến cắt giảm lãi suất của Fed sẽ tác động trực tiếp đến giá vàng.
Các chuyên gia cảnh báo xu hướng vàng hóa sẽ tạo ra trào lưu giữ vàng hơn là giữ tiền.
Đặc biệt là khi lạm phát có xu hướng nóng lên, lượng tiết kiệm có thể sử dụng được của nền kinh tế giảm đi.
Trong cung cầu vốn tín dụng trên thị trường tiền tệ, tình trạng vàng hóa nền kinh tế gia tăng sẽ dẫn đến lãi suất thị trường tiền tệ gia tăng.
Vì hiện nay giá vàng của chúng ta trên thị trường thế giới rất lớn, đòi hỏi chúng ta hiện nay là.
Và phải điều chỉnh lại, phải sửa đổi lại, phải xem xét sửa đổi lại cái nghị định 24.
Còn ngoài ra thì chúng ta còn phải có những biện pháp, tôi nói ví dụ như là chống đầu cơ, găm hàng, đẩy giá lên, đẩy giá vàng lên.
Thế rồi việc nhập khẩu vàng hiện nay ấy, là chúng ta cũng phải xem xét cái việc nhập khẩu vàng để đảm bảo cái thị trường trong nước nó lưu thông với thế giới.
Thế rồi ngoài ra tôi cho rằng chúng ta cũng phải nên lập một cái sàn giao dịch vàng.
Hiện việc sửa Nghị định 24 nhằm chống vàng hóa được cho là cần thiết.
Vì nghị định này đã ra đời cách đây 11 năm, có vai trò lịch sử nhất định, song điều kiện kinh tế xã hội cũng đã thay đổi.
Ngân hàng nhà nước cần tổ chức lại, tăng cường quản lý thị trường vàng, khắc phục tình trạng đầu cơ tích trữ, buôn bán trái phép.
Có lộ trình và biện pháp phù hợp cho từng thời kỳ, đảm bảo lợi ích hợp pháp cho người nắm giữ vàng.
Quan tâm đúng mức đến nhu cầu của người dân và doanh nghiệp để ổn định tâm lý, tránh gây biến động cho thị trường.
Với mong muốn mang đến không khí đoàn viên ấm áp trong bệnh viện.
Trước khi đưa người bệnh lên những chuyến xe đón Tết cùng gia đình, gần 1.800 người bệnh và người nhà đang điều trị tại Bệnh viện K đã quây quần cùng nhau trong bữa cơm tất niên với các bác sĩ, cán bộ y tế.
Hơn cả bữa cơm tất niên, hơn cả những chuyến xe nghĩa tình, đó là tình cảm, là tấm lòng, là sự chung tay của cả cộng đồng dành cho bệnh nhân ung thư, để mỗi người có thêm nghị lực chiến thắng bệnh tật, thắp lên trong họ những tia hy vọng mới khi năm mới Giáp Thìn đã ở rất gần.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn sắp tới thì từ ngày 1 tháng 2, Bảo tàng Hà Nội phối hợp với các tổ chức cá nhân đã ra mắt trưng bày chuyên đề Năm Thìn kể chuyện rồng.
Trưng bày Năm Thìn kể chuyện rồng giới thiệu hơn 100 tài liệu hiện vật nhằm làm rõ biểu tượng rồng trong kiến trúc các công trình tôn giáo tín ngưỡng lịch sử và ứng dụng rồng trong đời sống mỹ thuật đương đại.
Được thể hiện qua các sản phẩm làng nghề, sản phẩm thủ.

Thì lễ dâng sao giải hạn ngày càng lan rộng trong xã hội là do sự thiếu hiểu biết của người dân.
Việc làm này không mang lại lợi ích thực tế mà chỉ gây lãng phí tiền bạc.
Và thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin 6 giờ sáng của chúng tôi.
Thân ái chào tạm biệt.
Bắc vẫn duy trì tình trạng mây nhiều, sương mù dày, vùng ven biển và khu vực phía nam của đồng bằng vẫn có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù. Tuy nhiên, ở khu vực.